Các doanh nghiệp Việt Nam tham gia sâu hơn vào thị trường và chuỗi cung ứng toàn cầu, xem xét thành lập các khu công nghiệp công nghệ cao. Sau hội đàm, hai thủ tướng đã chứng kiến lễ ký kết 6 văn kiện hợp tác, trao thư của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam cho Ngân hàng UOB của Singapore về việc Ngân hàng UOB lập chi nhánh 100% vốn nước ngoài tại Việt Nam. Cũng trong chiều nay ngày 23 tháng 3 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp thân mật đoàn đại biểu cấp cao Bộ các lực lượng vũ trang cách mạng Cuba.
Do đồng chí Thượng tướng Leopoldo Sintra Fiat, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ các lực lượng vũ trang cách mạng dẫn đầu.
Sang thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Tại buổi tiếp, đồng chí Leopoldo Sincha cảm ơn Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã dành thời gian tiếp đoàn, trân trọng chuyển lời thăm hỏi thân thiết của đồng chí Raúl Castro với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đánh giá cao những thành tựu mà Việt Nam đã đạt được trong công cuộc đổi mới, xây dựng chủ nghĩa xã hội, coi đó là nguồn cổ vũ lớn lao, là kinh nghiệm quý báu để nhân dân Cuba tham khảo trong quá trình triển khai đường lối.
Cập nhật hóa mô hình phát triển kinh tế xã hội, bày tỏ tin tưởng Việt Nam sẽ tiếp tục giành được nhiều thắng lợi to lớn hơn nữa.
Đồng chí Leopoldo Sincha thông báo với Tổng Bí thư về kết quả làm việc với lãnh đạo cũng như với các cơ quan đơn vị của Bộ Quốc phòng, thông báo những nét lớn về tình hình Cuba gần đây.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đã ghi nhận và đánh giá cao công tác tuyên truyền của báo Thanh Niên trong thời gian qua. Đồng chí hy vọng sau buổi làm việc ngày hôm nay, các phóng viên, biên tập viên của báo Thanh Niên sẽ có thêm nhiều kỹ năng tác nghiệp và đạo đức nghề nghiệp, cùng với các cơ quan báo chí trên cả nước khắc phục và sửa chữa khuyết điểm, nhược điểm, làm tốt công tác tuyên truyền theo đúng tôn chỉ, mục đích của báo.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh, nghề báo là nghề đặc biệt nhưng hết sức nguy hiểm, chúng ta không cô đơn vì có mặt trận, có đảng, có nhà nước.
Đồng chí yêu cầu báo Thanh Niên tiếp tục đẩy mạnh thông tin tuyên truyền về chủ trương chính sách mới của Đảng, Nhà nước nhằm giữ vững ổn định chính trị, khôi phục kinh tế, nâng cao an sinh xã hội. Thông tin định hướng dư luận bằng nhiều hình thức phong phú về việc tiếp tục học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.

Cơ quan chống khủng bố Anh cho biết hàng trăm thám tử đã làm việc suốt đêm 22 tháng 3, tiến hành khám xét 6 địa chỉ ở London, Birmingham và một số khu vực khác để truy lùng các đối tượng được cho là có liên quan đến vụ tấn công khủng bố ở bên ngoài tòa nhà Quốc hội.
Tính đến thời điểm hiện tại, có 7 người khả nghi đã bị cảnh sát Anh bắt giữ. Ông Rowley cho biết có tổng cộng 4 người đã thiệt mạng trong vụ tấn công xảy ra vào chiều ngày 22 tháng 3, bao gồm cả nghi phạm.
Ngoài ra, 29 người khác đang được điều trị tại bệnh viện, trong đó có 7 người ở trong tình trạng nguy kịch.
Cảnh sát được cho là đã biết danh tính của nghi phạm nhưng chưa công bố rộng rãi.
Ứng cử viên của đảng cực hữu Mặt trận Quốc gia FN tham gia tranh cử Tổng thống Pháp, bà Marine Le Pen vừa tuyên bố nếu thắng cử bà sẽ chấm dứt mối quan hệ kéo dài nhiều thập kỷ qua giữa Pháp và châu Phi.
Còn được gọi là chính sách Françafrique, đồng thời bãi bỏ chính sách tiền tệ CFA franc vốn ràng buộc Pháp với các nước thuộc địa trước đây ở châu Phi, còn được gọi là kiểu quan hệ Françafrique.
Tuyên bố của bà Marine Le Pen.
Được đưa ra trong chuyến thăm Cộng hòa Chad 2 ngày, trong bối cảnh ứng cử viên tranh cử Tổng thống Pháp 2017 này đang tìm cách đưa ra các chính sách với châu Phi.
Tại cuộc họp báo ở thủ đô N'Djamena, bà Le Pen đã lên án chính sách Françafrique mà các đối thủ chính trị của bà thực hiện, đồng thời cam kết sẽ phá vỡ chính sách này nếu trở thành Tổng thống Pháp.
Thuật ngữ Francafrique mô tả một loạt mối quan hệ không chính thức mà Paris duy trì với các nước thuộc địa trước đây ở châu Phi, cũng như hậu thuẫn về quân sự hoặc hỗ trợ các chính trị gia châu Phi ủng hộ lợi ích kinh doanh của Pháp.
Cũng trong bài phát biểu của mình, bà Le Pen đã kêu gọi chấm dứt chính sách tiền tệ CFA franc, loại tiền tệ được sử dụng tại 14 quốc gia ở Tây và Trung Phi, được neo vào đồng euro theo tỷ giá cố định và được Bộ Tài chính Pháp bảo đảm.
Cơ quan tình trạng khẩn cấp quốc gia Ukraine hôm nay vừa cho biết.
Gần 20.000 người đã phải sơ tán sau vụ nổ kho vũ khí quân sự tại vùng Balakleya thuộc tỉnh Kharkov, miền đông Ukraine. Hiện chưa có thông tin thiệt hại về người.
Vụ nổ kho vũ khí quân sự tại Balakleya xảy ra vào lúc gần 3 giờ theo giờ địa phương, tức gần 8 giờ theo giờ Hà Nội cùng ngày.
Theo giới chức quân sự Ukraine, lực lượng chức năng đã thiết lập một khu vực an toàn 7 km xung quanh kho đạn bị nổ.
Theo cơ quan tình trạng khẩn cấp quốc gia Ukraine, hơn 16.000 người ở thành phố Balakleya và khoảng 3.000 người ở các làng lân cận.
Đã được sơ tán khỏi khu vực có thể chịu ảnh hưởng từ vụ nổ.
Công tác sơ tán người dân cũng như khắc phục hậu quả của sự cố trên hiện vẫn đang được tiến hành.
Hiện nguyên nhân vụ nổ đang được điều tra.
Theo thông tin mới nhất, Bộ Quốc phòng Ukraine cho rằng đây có thể là hành động phá hoại.
Hôm nay, các sự kiện trong khuôn khổ Diễn đàn châu Á Bác Ngao 2017 đã mở màn với cuộc họp báo học thuật tại thị trấn Bắc Ngao thuộc tỉnh Hải Nam của Trung Quốc.
Với chủ đề toàn cầu hóa trực diện và tương lai của thương mại tự do.
Diễn đàn Bắc Ngao năm nay sẽ tập trung thảo luận về bốn chủ đề lớn gồm toàn cầu hóa, tăng trưởng, cải cách và kinh tế mới.
Theo thông báo, Diễn đàn châu Á Bắc Ngao 2017 sẽ khai mạc chính thức vào ngày 25 tháng 3.
Phó Thủ tướng Trung Quốc Trương Cao Lệ sẽ tham dự và có bài phát biểu trong lễ khai mạc.
Bên cạnh đó, diễn đàn còn có sự tham dự của một số lãnh đạo trên thế giới.
Chủ đề của diễn đàn năm nay là toàn cầu hóa trực diện và tương lai của thương mại tự do.
Xoay quanh chủ đề này sẽ có 13 nội dung như toàn cầu hóa, tăng trưởng kinh tế, vấn đề cải cách, kinh tế mới, hợp tác khu vực, kinh tế vĩ mô.
Chuyển đổi cơ cấu ngành nghề, an ninh chính trị, bảo đảm an sinh xã hội.
Dự kiến, diễn đàn Bắc Ngao năm nay sẽ có 42 diễn đàn nhỏ, 12 cuộc trao đổi kín.
Theo thông báo của ban tổ chức, tham dự diễn đàn năm nay có khoảng 1.800 đại biểu tới từ hơn 50 quốc gia và khu vực.
Trong khi đó, tại tòa án Liên bang Mỹ ở bang Texas.
Tập đoàn sản xuất thiết bị viễn thông Trung Quốc ZTE đã thừa nhận vận chuyển trái phép hàng hóa và công nghệ Mỹ tới Iran.
ZTE thừa nhận ba cáo buộc gồm âm mưu xuất khẩu các hàng hóa được sản xuất tại Mỹ đến Iran mà không có giấy phép từ chính phủ Mỹ.
Cản trở việc thực thi luật pháp và đưa ra tuyên bố sai sự thật.
Với các sai phạm này, ZTE sẽ bị quản chế trong 3 năm.
Bộ Tư pháp Mỹ cũng yêu cầu ZTE nộp phạt 892 triệu đô la.
Trong trường hợp không chấp hành các án phạt trong 7 năm tới.
ZTE sẽ bị phạt thêm 300 triệu đô la.
Theo kết quả cuộc điều tra 5 năm.
ZTE đã âm mưu tránh lệnh cấm vận Mỹ bằng cách mua linh kiện Mỹ lắp ráp thành thiết bị của ZTE và vận chuyển trái phép cho Iran.
ZTE nhận tội sau khi Bộ Thương mại Mỹ có động thái đe dọa cắt đứt chuỗi cung ứng toàn cầu của tập đoàn này.
ZTE có trụ sở tại Thâm Quyến, Trung Quốc, là một trong những hãng sản xuất thiết bị viễn thông lớn nhất thế giới.
Có tổng giá trị giao dịch lên tới 2,6 tỷ đô la một năm với các tập đoàn công nghệ hàng đầu của Mỹ.
Như Qualcomm, Microsoft và Intel.
Hôm nay, Ngân hàng Đầu tư Cơ sở Hạ tầng châu Á AIIB thông báo.
Ban lãnh đạo của ngân hàng đã thông qua các quyết định phê chuẩn 13 đơn xin tham gia AIIB.
Nâng tổng số thành viên của ngân hàng này lên con số 70.
Thông báo trên do một người phát ngôn của AIIB đưa ra trong cuộc họp báo tại trụ sở ngân hàng.
Đây là lần đầu tiên ngân hàng này kết nạp thành viên mới kể từ khi thành lập năm 2009.
Các thành viên mới được chấp thuận.
Trên bao gồm Afghanistan, Armenia, Fiji, Hồng Kông Trung Quốc, Đông Timor.
Ba quốc gia và vùng lãnh thổ trên sẽ chính thức gia nhập AIIB khi hoàn tất các thủ tục nội bộ.
Theo yêu cầu và đóng góp khoản vốn đầu tiên vào ngân hàng. Được chính thức thành lập ngày 25 tháng 12.
Năm 2015 và đặt trụ sở tại Bắc Kinh, Trung Quốc. AIIB là thể chế tài chính đa phương mới.
Cung cấp hỗ trợ tài chính cho các dự án phát triển cơ sở hạ tầng và kết nối khu vực châu Á.
Ngân hàng này hiện có 57 thành viên với số vốn cơ bản 100 tỷ đô la, trong đó Trung Quốc.
Ấn Độ và Nga là những cổ đông lớn nhất. Mỹ và Nhật Bản từ chối tham gia ngân hàng này.
AIIB bắt đầu đi vào hoạt động ngày 16 tháng 1 năm 2016 và phê duyệt các khoản vay đầu tiên vào ngày 24 tháng 6 năm ngoái. Những thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự.